Một số địa bàn có mưa nhỏ nhưng không ảnh hưởng đến hoạt động bầu cử.
Thông tin liên lạc thông suốt, không gián đoạn trong thời gian diễn ra bầu cử.
Ở một số khu vực bầu cử của Cà Mau, tình hình giao thông trên biển khó khăn.
Năm tổ bầu cử thuộc thành phố Hưng Yên xảy ra tình trạng mất điện.
Hiện đã huy động máy phát điện khắc phục sự cố.
Tỉnh Bình Thuận đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến 12 người tử vong.
Tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội trong ngày bầu cử ở các địa phương được đảm bảo.
Cho đến thời điểm này chưa có bất thường xảy ra.
Tiếp tục là thông tin về việc bắt giữ đối tượng mua bán trái phép một bánh heroin tại Thái Bình.
Đó là Nguyễn Mạnh Thắng, chú huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, vừa bị công an tỉnh Thái Bình bắt quả tang.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại khu vực ngã ba chợ đầu mối phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình.
Lực lượng công an đã thu giữ một bánh heroin.
Hai điện thoại.
Và một số tăng vật có liên quan.
Thắng khai nhận đã mua heroin từ Sơn La về Thái Bình để tiêu thụ.
Còn tại Bắc Giang, hơn 550 kg ngà voi đang được vận chuyển bằng xe ô tô trên quốc lộ 1.
Thuộc địa phận xã Yên Mỹ, huyện Lạng Giang đã bị công an tỉnh Bắc Giang phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 12C 04429 do Nguyễn Quang Huy, trú tại thành phố Lạng Sơn điều khiển.
Lực lượng công an đã phát hiện 17 bao tải đựng ngà voi.
Không có hóa đơn chứng từ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Quang Huy khai nhận đang vận chuyển số ngà voi trên từ Hà Nội.
Về Lạng Sơn tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Được biết số ngà voi trên có giá trị tài sản rất lớn.
Khi bị bắt giữ, đối tượng đã gợi ý đưa 500 triệu đồng cho lực lượng cảnh sát giao thông để được bỏ qua.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm cao, các chiến sĩ công an đã kiên quyết bắt giữ đối tượng cùng toàn bộ tang vật.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc phần tin nhanh.
mời quý vị và các bạn theo dõi những chương trình tiếp theo trên antv
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại